Trung thu phong phú về mẫu mã và chất lượng đã được chào bán trên thị trường. Ngoài những loại bánh truyền thống như là bánh nướng, bánh dẻo thì còn có thêm nhiều loại bánh mới như là bánh trứng chảy, một loại bánh đang gây sốt trên thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên, giá trị thực của một chiếc bánh trứng chảy này như thế nào và chất lượng cụ thể của loại bánh này ra sao thì đây vẫn đang là một câu hỏi lớn.
Những chiếc bánh nhìn đầy sức hấp dẫn như thế này hiện nay đang được giao bán trên khắp các chợ online và được nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
Chỉ cần gõ từ khóa bánh trung thu trứng chảy.
Ngay lập tức có hàng loạt các trang bán hàng khác hiện ra như bánh trung thu trứng chảy Đài Loan, bánh trứng chảy xách tay Hồng Kông.
Mức giá của những chiếc bánh này thì vô cùng rẻ, chỉ từ 180.000 đồng một hộp 6 chiếc.
Và khi được hỏi đến hóa đơn chứng từ, nguồn gốc xuất xứ thì người bán hàng lại né tránh không trả lời.
Chiếc giá là 185.000 một hộp ạ.
Không biết là bên mình có hóa đơn hay là chứng từ xuất xứ gì đấy.
không chỉ có để
Chị ơi, để em hỏi lại xong em gọi lại chị được không ạ? Mặc dù.
Chưa khẳng định là loại bánh này có ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng hay không.
Nhưng rõ ràng đây là loại bánh không rõ nguồn gốc, nhập lậu, không có sự kiểm định về chất lượng.
Mình cũng có biết đến qua Facebook với cả qua trên mạng ấy.
Thì mình thấy với mức giá người ta bán trên đấy thì tầm khoảng 7 đến 80 nghìn một chiếc. Cho.
Cho một hộp chắc được khoảng 4-5 chiếc gì đấy.
Thực ra thì.
Bạn mình cũng đã đi từng đi du lịch ở bên bên đấy về ấy.
Thì cũng nói là một hộp 4 chiếc ở bên đấy thì sẽ rơi vào khoảng tầm 2 đến 3 triệu một hộp.
Tức là mức giá nó phải gấp đến 5 lần, 6 lần so với mức giá hiện tại đang bán ở đây.
Bên này thì nó tràn lan quá thì mình cũng rất là lo ngại bởi vì cái chất lượng của nó.
Trong 1-2 năm gần đây thì có khá là nhiều.
Mức giá bán dao động chỉ khoảng độ mấy chục nghìn một hộp.
Mà mấy chục nghìn một hộp đấy thì so với giá ở bên Trung Quốc là đến tiền triệu cơ.
Chị cũng đang là rất lo ngại là không biết là với cái giá vài chục như thế mà vận chuyển rồi là mọi thứ về nơi thì chất lượng như thế có đảm bảo hay không.
Trong thời gian vừa qua, Tổng cục Quản lý thị trường đã thu giữ được một lượng lớn bánh trung thu trứng chảy nhập lậu, không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ngày 29 tháng 8, đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp cùng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Đã tiến hành kiểm tra và thu giữ hơn 5.000 chiếc bánh trung thu trứng chảy.
Không rõ nguồn gốc, không có hóa đơn chứng từ.
Qua khám phương tiện, đội đã thu giữ được 32 thùng bánh trứng chảy phục vụ trung thu.
Đây là loại bánh không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hạn sử dụng và không rõ chất lượng.
Trung thu càng đến gần, nhu cầu về bánh trung thu của người dân tăng cao.
Những mặt hàng phục vụ trung thu như bánh nướng, bánh dẻo được nhập từ các tỉnh biên giới về với số lượng lớn.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và đảm bảo cho quyền lợi của người tiêu dùng.
Cục Quản lý Thị trường cho biết sẽ tiến hành kiểm tra trên diện rộng trong dịp cao điểm.
Theo đại diện Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam, có thể nói những chiếc bánh đang hot bây giờ thì cũng là trào lưu thị trường, trăm hoa đua nở.
Người tiêu dùng cũng chấp nhận hiện tượng đó.
Tuy nhiên thì làm thế nào để bánh vừa ngon mà vẫn đảm bảo được an toàn thực phẩm thì đó là một vấn đề.
Lớn. Về bánh trung thu ấy thì chúng ta thấy hiện nay là trong Nam ngoài Bắc nơi là rất nhiều các hãng bánh nổi tiếng quảng cáo và mời chào khách mua hàng.
Thì cũng là một cái không khí rất là vui.
Tuy nhiên là đặt vấn đề với người tiêu dùng nói chung thì vấn đề an toàn thực phẩm là vấn đề hết sức quan trọng.
Bên cạnh cái ngon nhưng mà an toàn ai cũng muốn cả.
Hy vọng rằng cái dịp Tết Trung thu này ấy, thì là.
Người dân được thưởng thức bánh ngon hơn, an toàn hơn.
Thì đối với những bánh bây giờ đang gọi là hot bây giờ đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng là cái trào lưu về thị trường thôi.
Tức là trăm hoa đua nở, cái này chúng ta cũng thấy là chấp nhận cái gì.
Tuy nhiên thì làm thế nào để đạt được cái đảm bảo bánh ngon mà an toàn thực phẩm là vấn đề.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là không cái lời khuyến cáo nào tốt hơn.
Tức là tự mỗi người tiêu dùng sẽ tự thấy.
Rằng là những bánh nào là đạt chuẩn nhà nước, có tiêu chuẩn rồi thì yên tâm hoàn toàn.
Còn những bánh nghĩa là ở dạng homemade các thứ khác thì chúng ta có thể lựa chọn theo một cái tập quán.
Và tập quán tiêu dùng và có thể là cũng nghe người này kia để mà có cái lựa chọn.
Mà nói tóm lại thì chúng tôi muốn khuyên người tiêu dùng với câu muôn thuở đối hội chúng tôi dùng.
Tức là bà con hãy là trở thành người tiêu dùng thông minh trong lựa chọn hàng hóa kể cả bánh trung thu năm nay.